Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều nay 26 tháng 10, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến một số nơi ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đến đêm 26 tháng 10, ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ, gió chuyển hướng Đông Bắc trong đất liền các tỉnh Đông Bắc Bộ cấp 2, cấp 3.
Từ ngày 27 tháng 10, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển lạnh vào đêm và sáng sớm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 23 độ C.
Ở vùng núi phía Bắc có nơi nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 20 độ.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến thời tiết khu vực Hà Nội.
Từ chiều tối ngày 26 tháng 10 sẽ có mưa rào và rông.